Đây, nhờ ứng dụng công nghệ thông tin, người dân tham gia dịch vụ còn được trực tiếp gửi phản hồi đánh giá thái độ làm việc của cán bộ ở bộ phận một cửa này.